Còn tại tỉnh Nghệ An, ông Trương Văn Hóa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Châu Hồng, huyện Quỳ Hợp cho biết.
Trên địa bàn lại xuất hiện thêm một hố sụt lớn đã khiến cho một nhà dân có nguy cơ đổ sập.
Vào khoảng 5 giờ sáng ngày 27 tháng 5, vợ chồng chị Lê Thị Nga, 46 tuổi, trú tại bản Na Hiêng, xã Châu Hồng, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Đang ngủ thì bị đánh thức bởi tiếng nổ lớn. Hốt hoảng chạy ra, chị Nga phát hiện một hố tử thần đang dần sụt lún dưới móng nhà.
Ở đúng vị trí phòng ngủ. Vợ chồng chị Nga lập tức hô hoán hàng xóm đến hỗ trợ.
Hiện trường cho thấy hố tử thần khá sâu và rộng hun hút và đang có hiện tượng sụt dần.
Theo số liệu mới nhất của xã Châu Hồng, đến nay đã có 299 giếng nước bị cạn trơ đáy.
Nhà dân đã bị nứt nẻ và xuất hiện hàng chục hố tử thần trong khi toàn xã chỉ có 900 hộ dân.
Nhiều trường học, trạm y tế trên địa bàn cũng trong tình trạng rạn nứt và sụt lún.